Liên quan đến công tác tìm kiếm người mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đang xem xét đề nghị Bộ Công Thương kiểm tra thẩm định nhanh vấn đề chất lượng.
Độ an toàn của công trình dự án thủy điện Rào Trăng Ba để ngăn dòng thủy điện Rào Trăng Ba tìm người mất tích.
Theo phân tích từ các cơ quan chức năng, với lưu tốc nước sông Rào Trăng lớn như hiện nay.
Việc đắp đập tạm để ngăn nước là không khả thi do không có vùng chứa đạt dung tích vài triệu mét khối.
Để giữ nước trong khoảng thời gian vài ngày.
Sau khi có kết quả kiểm tra thẩm định từ Bộ Công Thương, nếu công trình bảo đảm an toàn.
Lực lượng chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ tiến hành chặn dòng tại đập bê tông thủy điện Rào Trăng Ba.
Cắt nước đổ về hạ lưu nhằm phục vụ công tác tìm kiếm nạn nhân còn mất tích trong giai đoạn 4.
Khi ngăn dòng ở đập thủy điện Rào Trăng Ba, khu vực tìm kiếm bên dưới sẽ được chia từng đoạn.
Phía trên đập sẽ bố trí lực lượng cảnh giới để sẵn sàng cảnh báo cho các đơn vị làm nhiệm vụ.
Lúc đó mới có thể thi công tìm kiếm một cách an toàn và hiệu quả.